Đồng chí Lưu Kỳ Bảo cũng đã thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả hội nghị Trung ương 6 vừa qua của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chủ đề hội thảo lý luận lần thứ 12 giữa hai đảng.
Bày tỏ mong muốn và sẵn sàng cùng với phía Việt Nam đi sâu trao đổi lý luận và kinh nghiệm thực tiễn về công tác xây dựng Đảng và phòng chống tham nhũng tại hội thảo lần này.
Nhất trí tăng cường và nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác giữa các cơ quan tuyên giáo hai đảng và báo chí hai nước trong thời gian tới.
Chiều nay, Quốc hội đã công bố 4 nghị quyết được thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đó là nghị quyết số 30 ngày 22 tháng 11 năm 2016 về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Nghị quyết số 31 ngày 22 tháng 11 năm 2016 về dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Nghị quyết số 32 ngày 23 tháng 11 năm 2016 về tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Và nghị quyết số 33 ngày 23 tháng 11 năm 2016 về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2017.
Theo nghị quyết số 31 ngày 22 tháng 11 năm 2016 của Quốc hội về dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt.

Quốc hội giao Chính phủ chú trọng phát triển nguồn năng lượng mới, năng lượng tái tạo, nguồn năng lượng an toàn, hiệu quả và bảo vệ môi trường.
Để cung ứng đủ điện đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước.
Đẩy mạnh sử dụng công nghệ tiêu thụ năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực về điện hạt nhân.
Đã, đang đào tạo và cơ sở hạ tầng đã đầu tư, tập trung tuyên truyền thông tin để tạo sự đồng thuận trong xã hội. Bên cạnh đó, ban hành cơ chế chính.
Trương Thị Mai gửi lời chúc tốt đẹp đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 9, chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, quân đội và nhân dân giao phó.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao việc thực hiện nhiệm vụ an ninh quốc phòng của Quân khu 9.
Đặc biệt là công tác phối hợp phân giới cắm mốc tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Xây dựng các tuyến đường tuần tra biên giới, hỗ trợ giúp dân các tuyến biên giới phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Dịp này, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 9 báo cáo với đoàn về những nội dung trọng tâm trong thực hiện nhiệm vụ an ninh quốc phòng trong những năm tiếp theo.
Nhân kỷ niệm 72 năm ngày truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam, hôm nay tỉnh đoàn Ninh Bình, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức bàn giao nhà nhân ái cho chiến sĩ Hoàng Văn Quý ở xóm 3, xã Định Hóa, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, đang công tác tại đảo Trường Sa.
Ngôi nhà nhân ái có diện tích trên 50 m hai.
Được xây dựng và hoàn thiện trong 3 tháng với tổng mức đầu tư trên 250 triệu đồng, được bàn giao đúng ngày kỷ niệm truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Là sự động viên kịp thời và thiết thực cho cán bộ, chiến sĩ yên tâm công tác.
Đây cũng là hoạt động góp phần chăm lo đời sống vật chất, tinh thần đối với các gia đình cán bộ, chiến sĩ công tác nơi tuyến đầu Tổ quốc.
Hoạt động này nằm trong chương trình thực hiện đề án 02 về việc hỗ trợ xây nhà mới cho các chiến sĩ đang công tác tại đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Đến nay, các cấp bộ đoàn, hội tỉnh Ninh Bình đã vận động xây dựng được mới 13 nhà nhân ái cho các chiến sĩ công tác tại đảo Trường Sa.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết chiều nay 22 tháng 12, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo tối và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Trung Bộ, một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, gió đông bắc trong đất liền ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C, vùng núi từ 13 đến 16 độ C.
Vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Cảnh báo thiên tai trên biển và mưa lũ ở Trung Bộ. Hiện nay ở khu vực phía đông Philippines đang xuất hiện một cơn bão có tên quốc tế là Nokten.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 ba mươi km một giờ, đang có xu hướng mạnh dần lên và hướng về phía Biển Đông.
Ngoài ra, từ ngày 26 tháng 12 sẽ có một đợt không khí lạnh mạnh tăng cường.
Cảnh báo từ ngày 26 tháng 12, ảnh hưởng của không khí lạnh.
Hoàn lưu cơn bão Nóc Ten sẽ gây thời tiết xấu trên Biển Đông.
Từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 12, ở các tỉnh Trung Bộ, khả năng cao xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng từ 100 đến 300 mm một đợt.
Trên các sông ở khu vực này sẽ xuất hiện một đợt lũ vừa và nhỏ.
Trong năm 2016 có tới trên 3.700 lượt tàu cá nước ngoài các loại vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Trong khi chúng ta cũng đã có những tàu cá vi phạm trên vùng biển nước bạn.
Và bị lực lượng chấp pháp kiểm soát của nước bạn trong khu vực xua đuổi, bắt giữ và xử lý.
Việc vi phạm của các tàu cá nước bạn và chính ngư dân của chúng ta đã đặt ra những thách thức trong vấn đề bảo vệ chủ quyền.
Bảo vệ nguồn lợi hải sản đối với lực lượng chức năng.
Cũng như yêu cầu nghiêm ngặt đối với những ngư dân khi đánh bắt, khai thác hải sản ở trên biển.
Năm 2016, lực lượng chấp pháp kiểm soát trên biển của các nước trong khu vực như Thái Lan, Indonesia, Singapore, Malaysia.
Đã tăng cường kiểm soát tuần tra trên biển, kiên quyết xử lý những hành vi vi phạm như đánh bắt trộm hải sản.
Lợi dụng tình hình trên, nhiều cò môi giới rụ rỗ, lừa phỉnh ngư dân sẽ bảo kê cho họ đánh bắt trái phép ở nước bạn.
Chúng tôi đã có những cái căn cứ, đã có tài liệu trinh sát, chúng tôi đã có trao đổi với lực lượng công an.
Để phối hợp điều tra xác minh làm rõ những cái việc mà môi giới đưa tàu cá Việt Nam sang vùng biển nước ngoài đánh bắt thủy sản.
Cái việc này là đã có.
Chúng tôi đã xử lý.
Cảnh sát biển đã bắt và xử lý, đã xử phạt rất nặng, đúng theo Nghị định 162.
Về việc là đưa tàu nước ngoài sang đưa tàu cá sang vùng biển nước ngoài đánh bắt thủy hải sản, khuyến cáo bà con ngư dân ta.
Là chỉ nên đánh bắt ở vùng biển Việt Nam, không nên sang vùng biển nước ngoài đánh bắt thủy sản.
Bởi vì như thế là vi phạm pháp luật, vi phạm cả pháp luật Việt Nam và vi phạm cả pháp luật nước ngoài.
Và nếu bị bắt sẽ bị xử lý rất nghiêm.
Không nên tin vào các đối tượng môi giới bởi vì chúng không thể bao che, không thể đảm bảo một cách an toàn cho bà con được.
Bởi vì nước ngoài có rất nhiều lực lượng người ta thực hiện làm nhiệm vụ thực thi pháp luật.
Theo Cảnh sát biển Việt Nam, việc bảo kê ngư dân đánh bắt cá trái phép là điều không có khả năng xảy ra.
Nên người dân không nên tin tưởng nghe theo lời lừa phỉnh dẫn đến tiền mất tật mang.
Bởi trên biển hiện nay có rất nhiều lực lượng chấp pháp của nhiều nước.
Vì lợi ích kinh tế, hàng năm có hàng nghìn tàu đánh cá nước ngoài đánh bắt trái phép trên vùng biển Việt Nam.
Mọi hoạt động trên vùng biển thuộc chủ quyền của quốc gia đó phải được sự cho phép và chịu sự quản lý của lực lượng chức năng thuộc quốc gia có chủ quyền.
Vậy nên bên cạnh làm ăn kinh tế chính đáng, ngư dân cũng cần tôn trọng chủ quyền, biên giới trên biển của các nước trong mỗi chuyến ra khơi.
Thưa quý vị, giáo sư nhà giáo nhân dân Phạm Văn Thức, hiệu trưởng trường Đại học Y Dược Hải Phòng, vừa được Viện Hàn lâm Y học Quốc gia Pháp phong tặng danh hiệu viện sĩ.
Ông vinh dự là người Việt Nam đầu tiên được phong tặng danh hiệu này.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Thức là thành viên của nhiều hội khoa học uy tín trên thế giới và đã vinh dự được nhiều trường đại học trên thế giới trao tặng chức danh giáo sư danh dự.
Năm 1993, ông là một trong những bác sĩ đầu tiên ở Việt Nam bảo vệ thành công luận án tiến sĩ chuyên ngành dị ứng miễn dịch.
Bên cạnh việc trực tiếp giảng dạy, tiến sĩ Phạm Văn Thức đã có nhiều công trình nghiên cứu, đóng góp cho nền y học nước nhà.
Viện Hàn lâm Y học Quốc gia Pháp hiện có gần 500 thành viên là.
Các nhà khoa học uy tín hàng đầu quốc tế trong các lĩnh vực khác nhau của y học, trong đó 180 thành viên là người nước ngoài.
Hôm nay tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia đã diễn ra hội nghị thị trưởng các thành phố du lịch khu vực hạ nguồn Mekong lần thứ tư với chủ đề Đa dạng văn hóa cùng chung tầm nhìn một điểm đến.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá các hoạt động liên kết phối hợp phát triển du lịch giữa năm thành phố trong thời gian qua.
Thảo luận và đánh giá kết quả chương trình giao lưu đại sứ du lịch trẻ khu vực hạ nguồn Mekong.
Các đại biểu cùng nhau trao đổi kinh nghiệm về phát triển du lịch của mỗi thành phố, về tầm quan trọng của việc bảo đảm trật tự công cộng, vệ sinh môi trường, giữ gìn di sản đô thị, di sản văn hóa và phát triển nguồn nhân lực trong quảng bá tiềm năng du lịch khu vực hạ nguồn Mekong.
Kết thúc hội nghị, lãnh đạo năm thành phố đã ký tuyên bố chung thị trưởng các thành phố du lịch khu vực hạ nguồn Mekong lần thứ tư, trong đó nhấn mạnh tất cả năm thành phố sẽ cùng tham gia các chương trình và sự kiện giao lưu văn hóa quốc tế được tổ chức bởi mỗi thành phố. Kính thưa quý vị, khi người dân trên toàn thế giới rộn rã chuẩn bị lễ Giáng sinh và trang trí những cây thông Noel để gửi vào đó niềm vui, ước vọng về một năm mới an lành, hạnh phúc, thì cũng là lúc châu Âu.
Dồn dập trong vòng 24 giờ, tính từ chiều ngày 19 đến ngày 20 tháng 12, ít nhất 3 vụ tấn công khủng bố đã xảy ra ở châu Âu. Điều này đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng bạo lực và khủng bố đẫm máu có nguy cơ lan rộng trên toàn cầu.
Ngay trước thềm Giáng sinh, một loạt đạn xé tai vang lên khi một cựu cảnh sát bắn chết đại sứ Nga ngay tại một triển lãm nghệ thuật ở thủ đô Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, ngay khi cộng đồng quốc tế còn chưa hết bàng hoàng thì một vụ tàn sát đẫm máu khác đã nổ ra tại Đức khi một chiếc xe tải lao thẳng vào đám đông tại khu chợ Giáng sinh Breitscheidplatz ở thủ đô Berlin, khiến 12 người chết và khoảng 50 người bị thương.
Tiếp đó là các vụ sát hại tại Thụy Sĩ và Jordani nhằm vào dân thường và nhân viên cảnh sát, gây tổn thất lớn và tạo nên một sự hoang mang trên toàn thế giới.
Khủng bố đã chiến thắng các nhà nước châu Âu ở nhiều cấp độ. Chúng áp đặt luật chơi khiến nhiều nước phải đối phó với nguy cơ khủng bố bằng cách thiết lập tình trạng khẩn cấp, gây nhiều tổn hại cho nền kinh tế khi buộc các quốc gia phải tăng cường lực lượng và chi phí để triển khai các biện pháp an ninh.
chúng tôi phải nói rằng chúng ta đang ở trong tình trạng trị lực
Trạng chiến tranh, mặc dù một số người, những người luôn chỉ muốn thấy điều tốt đẹp, lại không muốn thừa nhận điều này.
Liên tiếp các ngày đẫm máu đã xảy ra ngay trước thềm Giáng sinh, vốn là ngày lễ của đoàn viên, sum họp và là dịp thể hiện sự biết ơn, lòng nhân ái, bao dung.
Một động cơ rõ ràng của các vụ khủng bố đẫm máu này chính là gieo rắc nỗi kinh hoàng.
Tuy nhiên, ngay từ nước Đức, trái tim của châu Âu đã thể hiện quyết tâm và ý chí không khuất phục trước chủ nghĩa khủng bố.
Chúng tôi không muốn để cho mình bị tê liệt bởi khủng bố. Mọi thứ khá là khó khăn trong những giờ phút này.
Nhưng chúng tôi sẽ tìm thấy sức mạnh để tiếp tục sống cuộc sống như chúng tôi muốn ở Đức, một cuộc sống trong tự do và cởi mở.
Một động cơ nữa của những kẻ khủng bố là gieo rắc bất hòa và tăng thêm sự chia rẽ trong lòng châu Âu, giữa các cộng đồng đa sắc tộc và tôn giáo.
Nhưng ngay cả khi chúng sát hại đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ, Ankara và Moscow.
Đã gạt đi những bất đồng và khúc mắc trong quan hệ song phương để cùng chung tay chống khủng bố và tìm giải pháp cho ổn định, hòa bình ở khu vực.
Vụ ám sát rõ ràng là sự khiêu khích nhằm phá hoại mối quan hệ giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng như quá trình giải quyết cuộc khủng hoảng ở Syria.
Và phản ứng duy nhất của chúng tôi đối với vụ ám sát này là đẩy mạnh cuộc chiến chống khủng bố.
Những kẻ giết người sẽ phải cảm nhận thấy điều đó.
Đây là vụ tấn công khủng bố hèn hạ và nó không thể phủ bóng lên quan hệ.
Tôi cam kết phía Thổ Nhĩ Kỳ sẽ cùng với lực lượng chức năng của Nga điều tra đến cùng sự việc này.
Tôi xin được thay mặt đất nước và nhân dân tôi gửi lời chia buồn tới nhân dân Nga.
Thế giới đang bước qua năm 2016 với nhiều cuộc khủng bố đẫm máu, bạo loạn và bất ổn.
Hàng tỷ người đang đối mặt với một Giáng sinh không bình yên.
Tuy nhiên, điều đó không thể làm lung lay sự quyết tâm, đoàn kết và yêu chuộng hòa bình của người dân trên toàn thế giới.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.